Liên quan vụ tài xế tông tử vong nhân viên bảo vệ khu đô thị Vinhome Ocean Park xảy ra vào ngày 28 tháng 3 gây bức xúc dư luận.
Công an huyện Gia Lâm, Hà Nội đã khởi tố bị can, bắt tạm giam Trịnh Bá Trọng, sinh năm 1984, trú tại xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm về tội giết người.
Chiều ngày 28 tháng 3, Trịnh Bá Trọng, tài xế taxi, khi điều khiển xe ô tô đỗ tại ngã tư đường khu đô thị Vinhome Ocean Park, thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm.
Thì bị nhân viên bảo vệ khu đô thị cùng một số nhân viên bảo vệ khác khóa bánh xe vì đỗ sai quy định.
Tổ bảo vệ yêu cầu Trọng viết cam kết không tiếp tục đỗ xe trái quy định, song tài xế này không thực hiện yêu cầu mà lên ô tô nổ máy phóng đi.
Lúc này nhân viên bảo vệ sử dụng xe máy đuổi theo tài xế Trọng, yêu cầu dừng lại xử lý theo quy định.
Trong lúc bỏ đi, Trọng tông vào đuôi xe máy khiến nạn nhân tử vong.